Ngày 30 tháng 9, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov kêu gọi tiến hành một cuộc điều tra quốc tế kỹ càng.
Về sự cố rò rỉ khí đốt tại hệ thống đường ống dẫn khí dòng chảy phương Bắc ở biển Baltic.
Ông Dmitry Peskov cho biết, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã gọi hành động phá hoại chưa từng có.
Đối với hệ thống đường ống dẫn dòng chảy phương Bắc là một hành động khủng bố quốc tế.
Trong khi đó, Liên minh châu Âu EU đang tiến hành điều tra nguyên nhân và nghi ngờ đây là một vụ phá hoại.
Trong một báo cáo chung gửi lên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ngày 30 tháng 9, Đan Mạch và Thụy Điển cho biết.
Các vụ nổ dưới biển với sức mạnh tương đương hàng trăm kg thuốc nổ có thể là nguyên nhân dẫn tới sự cố rò rỉ.
Hai đường ống dẫn khí đốt dòng chảy phương Bắc.
Công ty vận hành hệ thống dòng chảy phương Bắc Nord Stream AG dự báo các vụ rò rỉ khí đốt này sẽ kéo dài cho đến ngày 2 tháng 10.
Hiện chưa có thông tin khi nào khí đốt từ dòng chảy phương Bắc 2 chạy song song với dòng chảy phương Bắc 1 sẽ ngừng rò rỉ ra biển.